Theo Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Đồng Nai, hơn một tháng qua.
Tỉnh Đồng Nai không xuất hiện dịch tả lợn châu Phi.
Toàn tỉnh không còn lợn chết vì dịch, hiện 137 xã trên địa bàn tỉnh đều đã qua 30 ngày không tái.
Phát dịch. Sau khi dịch được khống chế, doanh nghiệp chăn nuôi trên địa bàn tỉnh Đồng Nai đã.
Đẩy mạnh tái đàn. Đến nay, tổng đàn của các doanh nghiệp tăng hơn 10% so với cuối năm 2000.
Dự báo tới đây, việc tái đàn, tăng đàn sẽ diễn ra mạnh hơn.